Câu chuyện được tướng Sùng A Hồng nhắc đến nhiều nhất xoay quanh bà Trần Thị Hiền, mẹ của nữ sinh Giao Gà.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, tướng Hồng cho biết công an đã đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Nhưng ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích vì thông tin này do bà Trần Thị Hiền cung cấp.
Công an gặp bà Hiền hỏi rất tỉ mỉ, nhưng bà này nói không biết.
Đến khi tìm thấy chiếc xe máy của nạn nhân, công an bắt đầu nhận định có khả năng án mạng đã xảy ra.
Diễn biến tiếp theo là mẹ nữ sinh này nhận được điện thoại tống tiền.
Nhưng khi cơ quan điều tra xác minh thì thấy số điện thoại tống tiền này đến từ biên giới Campuchia.
Tính toán về thời gian và khoảng cách, cơ quan điều tra xác định.
Thời điểm đó, nạn nhân không thể có mặt ở biên giới Campuchia.
Sau này, khi công an làm rõ thì biết rằng do bà Hiền tung lên Facebook thông tin con gái bị mất tích.
Nên những đối tượng ở biên giới Campuchia đọc được, lợi dụng nhắn tin tống tiền.
Nhưng theo tướng Hồng, bà Trần Thị Hiền khi đó đã biết hết mọi việc.
Trước khi xảy ra vụ việc, bà Hiền bị Vì Văn Toán chặn đường đòi nợ 300.

Nhưng sau khi suy tính, chúng cho rằng bắt bà Hiền không giải quyết được vấn đề.
Không đòi được tiền nên chúng quyết định bắt con gái bà Hiền.
Sau khi bắt nạn nhân, chúng đã thông báo cho bà Hiền và bà này còn yêu cầu.
Chúng mày thả nó ra, không tao báo công an.
Bà Hiền sau đó báo công an nhưng lại không trung thực, chỉ nói rằng con gái đi ship gà không thấy về.
Tướng công an nhận định mẹ nạn nhân là người có rất nhiều vấn đề.
Trong suốt quá trình điều tra vụ án, khi công an bắt một số đối tượng.
Bà Hiền liên tục lên mạng nói.
Đó không phải là chủ mưu, không phải kẻ cầm đầu.
Thậm chí bà này còn xử lý một số luật sư và nhà báo vì đưa tin về vụ án.
Tướng Sùng A Hồng kể.
Khi bắt Vì Văn Toán, bà Hiền còn gọi điện cho tôi.
Tôi bảo tại sao cô cứ thích lên Facebook làm gì?
Hãy để cơ quan điều tra làm.
Thì bà ta nói phải nghiên cứu, phải tìm hiểu để cung cấp thông tin cho công an.
Theo nhận định của giám đốc công an tỉnh Điện Biên.
Bà Hiền có tâm lý lo lắng sợ sệt.
Nên luôn cố tạo ra việc này việc khác để cơ quan điều tra mất tập trung.
Đặc biệt trong quá trình điều tra.
Từ khi phát hiện nạn nhân, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên đã cho trinh sát mặc thường phục, ngụy trang theo dõi mẹ nữ sinh.

Có tình tiết đáng lưu ý là khi khám nghiệm pháp y.
Bà này khóc và nói rằng con chết trong vinh dự.
Nghi ngờ từ điểm này nên Thiếu tướng Sùng A Hồng đã giao các trinh sát xác minh về mẹ nạn nhân.
Luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự.
Là người trực tiếp tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại là cô gái giao gà.
Nhớ lại thời điểm nhận bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Luật sư Hiển cho biết, khoảng tháng 5 năm.
Sau khi vụ án nữ sinh giao gà xảy ra.
Ông nhận được lời giới thiệu từ một người bạn làm ở chùa Linh Quang, tỉnh Điện Biên.
Về việc gia đình nữ sinh đang cần một luật sư để bảo vệ quyền lợi cho con gái.
Trước đó, chùa Linh Quang cũng chính là nơi tổ chức cầu siêu cho nạn nhân.
Ông Hiển sau đó đã quyết định nhận lời và tham gia bảo vệ quyền lợi miễn phí cho gia đình nạn nhân.
Theo ông Hiển, vào thời điểm đó.
Đây là một vụ án gây chấn động dư luận cả nước, lớn nhất từ trước tới giờ.
Về cả hành vi phạm tội một cách dã man của các đối tượng.
Và sự đáng thương, đau khổ tột cùng mà nạn nhân cũng như gia đình phải chịu đựng.
Vụ án được đánh giá là đặc biệt bởi có tới 9 bị can, bị cáo.
Trong đó có 6 bị can phải nhận mức án cao nhất là tử hình.
Với hàng loạt các tội danh như giết người, hiếp dâm.

Nhằm chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất.

Ban đầu, một số đối tượng trong vụ án này còn bị cơ quan công an khởi tố về tội cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, tòa án đã đình chỉ tội danh đó.

Như vậy có thể thấy rằng đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với hàng loạt các đối tượng phạm tội mà các tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Một lần nữa.
Làm cho vụ án này trở nên đặc biệt, đó là sau vụ nữ sinh bị sát hại.
Cơ quan điều tra lại khởi tố chính mẹ đẻ của nữ sinh, bà Trần Thị Hiền, trong một vụ án khác.
Xuất phát từ việc mua bán ma túy, nợ nần giữa mẹ nữ sinh với những kẻ thủ ác từ năm 2009 và năm hai nghìn.
Hai món nợ của bà Hiền là nguyên nhân gây nên vụ án của con gái.
Luật sư Hiển sau đó cũng nhận lời tham gia bào chữa cho bà Trần Thị Hiền.
Trong vụ án của nạn nhân, có hai nội dung quan trọng mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đó là việc đề nghị xử lý nghiêm đúng quy định pháp luật và ở mức xử phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác.
Để làm dịu bớt đi nỗi đau của gia đình nạn nhân và những đối tượng gây án phải đền tội.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 9 giờ sáng ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Vì Văn Toán ra chợ Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Nhìn thấy bà Trần Thị Hiền đang bán gà ở chợ Mường Thanh.
Toán nhớ đến số tiền 300 triệu đồng bà Hiền mua hai bánh heroin của Toán từ năm 2009.
Trước khi hắn bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng mua bán trái phép chất ma túy.
Đến nay vẫn chưa trả nên có ý định đòi bà Hiền phải trả số tiền này.
Toán đợi bà Hiền ở ngoài chợ đến khoảng 11 giờ cùng ngày.
Thì thấy bà Hiền đi xe máy ra khỏi chợ.
Toán đuổi theo bà Hiền nói chuyện và hỏi số tiền nợ mua ma túy.
Thì bà Hiền nói không có tiền trả và đi về.
Ngày 1 tháng 2 năm 2019, Vương Văn Hùng đến nhà Toán chơi.
Hùng và Toán quen biết nhau khi có thời gian cùng chấp hành án tại trại giam Yên Hạ.
Toán nói chuyện với Hùng về việc bà Hiền nợ tiền và nhờ Hùng giúp đòi tiền bà Hiền.
Sau đó ít ngày, Bùi Văn Công đến nhà Toán.
Hùng cũng đang ở đó và được ông trùm nhờ đòi tiền giúp.
Nghe Toán nói chuyện, Công tiết lộ bà Hiền cũng đang nợ anh ta tiền mua ma túy nhưng chưa trả.
Hùng Công sau đó thống nhất sẽ giúp Toán đòi nợ và nhận tiền công là 50 triệu đồng.
Đến 15 giờ cùng ngày, Toán đi xe mô tô đón Hùng lên nhà công gặp Phạm Văn Nhiệm.
Lương Văn Hùng, Lương Văn Lả ở đó.
Sáu đối tượng bàn bạc bắt bà Hiền để đòi nợ.
Nhưng Công đưa ra ý kiến bắt bà Hiền không có ai lo tiền cho bà ấy.
Phải bắt con bà Hiền.
Thì bà Hiền mới lo trả tiền.
Sáng 30 Tết ngày 4 tháng 2 năm 2000.
Toán, Công và Hùng trực tiếp xuống chợ Mường Thanh, bí mật quan sát và xem mặt con gái bà Hiền.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, Vương Văn Hùng ra chợ Mường Thanh rồi tiếp cận con gái bà Hiền.
Giả vờ xin số điện thoại để mua gà ăn Tết.
Khoảng 18 h 40 phút, Hùng gọi điện cho con gái bà Hiền đặt mua 10 con gà.
Tại khu vực đường vào chợ Mớ.
Phường Thanh Trường.
Con gái bà Hiền gặp Hùng đang đứng chờ ở đó.
Trong lúc cô gái đang bắt gà từ lồng giao cho Hùng.
Thì Công dùng côn nhị khúc đã chuẩn bị từ trước lén đến.
Tấn công vào cổ nạn nhân từ phía sau.
Sau đó cả nhóm khiêng cô gái lên thùng xe tải của Công.
Do không tìm được địa điểm giam giữ cô gái.
Công quyết định đưa cô gái về nhà của Công ở đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Tại đây, trong khi các đối tượng không để ý.
Cô gái đã vùng bỏ chạy thì bị cả nhóm bắt lại.
Đưa vào phòng ngủ của Công và trói lại.
Tối 30 Tết.
Lần lượt Công, Nhiệm, Lả, Lương Văn Hùng.
Vào khống chế.
Và thực hiện hành vi đồi bại với cô gái.
Trần Thị Hiền sinh năm 1975.
Là mẹ đẻ của cô gái.
Là người đầu tiên biết con mình bị nhóm của Toán bắt.
Nhưng lại không khai báo với cơ quan công an.
Bà này chỉ khai con gái đi ship gà và bị mất tích.
Cơ quan điều tra đã gặp gỡ bà Hiền, con gái bà Hiền.
Chồng bà này.
Nhưng khi được hỏi.
Thì tất cả các thành viên trong gia đình đều nói không có thù hằn gì với ai.
Những lời khai không trung thực này.
Đã khiến cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Tướng Sùng A Hồng.
Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Nếu như ngay từ đầu bà Hiền cung cấp thông tin trung thực cho cơ quan điều tra.
Thì việc cứu cô gái là hết sức đơn giản.
Tôi có đọc các nhà tâm lý tội phạm phân tích.
Các đối tượng trong vụ này khi bắt cóc cô gái trong giai đoạn giam giữ.
Các đối tượng chót làm việc này nên buộc phải làm việc kia.
Bắt cóc rồi dẫn đến một số đối tượng làm bậy.
Rồi thì các đối tượng không thể đơn giản thả nạn nhân.
Nên buộc phải làm việc này.
Đến phải làm việc khác.
Dẫn đến việc sát hại cô gái.
Theo lời của một điều tra viên cho biết.
Sau khi phát hiện ra nạn nhân.
Theo dõi thái độ của bà Hiền.
Cơ quan điều tra đã nghi ngờ bà này có vấn đề.
Thứ nhất, khi đến nhận dạng con gái.
Bà Hiền đã khóc lóc rất thảm thiết.
Nhưng sau đó bà ta lại bình tĩnh phát trực tiếp trên mạng cá nhân.
Quang cảnh hiện trường vụ án.
Những ngày sau đó.
Những đối tượng đầu tiên gây ra cái chết của cô gái đã bị bắt.
Thì bà Hiền vẫn lên Facebook khẳng định chắc nịch.
Kẻ ác vẫn nhơn nhơn, còn mẹ thì sống trong nước mắt.
Điều này chứng tỏ bà ta biết rất rõ ai là kẻ chủ mưu.
Ngoài ra, theo lời khai của đối tượng Vì Văn Toán.
Thì đúng vào ngày mùng 5 Tết Kỷ Hợi.
Bà Hiền đã đi xe máy đến nhà Toán.
Và chửi đối tượng này rằng.
Mày đã sát hại con tao rồi.
Tao cũng không có tiền trả cho mày đâu.
Việc này càng khẳng định bà ta không chỉ biết rõ Toán là kẻ đã bắt cóc con mình.
Thậm chí bà ta đã dự cảm rất rõ.
Có thể Toán đã làm hại đến tính mạng của cô con gái.
Nhưng vẫn nhất định không chịu đến cơ quan công an để khai báo sự thật.
Khi biết các đối tượng bắt cóc đã khai tại cơ quan công an rằng.
Trước khi ra tay sát hại cô gái.
Chúng đã thi nhau làm bậy nạn nhân.
Tới 21 lần.
Thì bà ta có đau đớn, dày vò hay không?
Cũng theo lời các đối tượng này.
Thì trong tất cả các lần quan hệ.
Chúng đều chủ động xuất ra ngoài.
Để công an không tìm được dấu vết để lại trong cơ thể nạn nhân.
Mặc dù chỉ bị khởi tố điều tra về tội.
Không tố giác tội phạm.
Nhưng trong vụ án nữ sinh giao gà.
Bùi Thị Kim Thu sinh năm 1975.
Là người chứng kiến toàn bộ sự việc.
Nhưng sau đó chính đối tượng này lại giả làm người hùng.
Khi là người đầu tiên phát hiện ra nạn nhân.
Khi được xem clip.
Thu Giáo Hoảnh kể lại giây phút nhìn thấy nạn nhân như thế nào.
Khiến ai cũng giật mình, rùng rợn bởi sự độc ác của người đàn bà này.
Thu thao thao bất tuyệt kể cho mọi người nghe về việc.
Bình thường mình rất sợ.
Khi đi đến ngôi nhà hoang.
Nhưng riêng hôm đó.
Thị Bảo như bị níu chân lại.
Rồi Thu tự lý giải rằng.
Chắc do nạn nhân thần giao cách cảm dẫn đường.
Vậy mà không ngờ.
Vài tháng sau đó, công an xác định.
Đối tượng này chính là người đã biết rõ toàn bộ sự việc.
Nhưng cố tình không tố giác tội phạm.
Căn cứ kết quả điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên có căn cứ xác định.
Thu là người biết toàn bộ sự việc.
Nhưng không tố giác cơ quan chức năng.
Theo đó, vào tối 30 Tết.
Khi Thu về nhà.
Đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Nhìn thấy Cao Mỹ Duyên bị trói nằm trên giường buồng ngủ nhà mình.
Thị hỏi Công.
Không phải việc của mày.
Im mồm đi.
Thì Thu không nói và đi ra.
Tối hôm đó.
Sau khi Bùi Văn Công.
Cùng Phạm Văn Nhiệm.
Lương Văn Lả, Lương Văn Hùng.
Làm bậy với cô gái.
Các đối tượng đã trói chân tay, nhét rẻ vào miệng cô gái.
Rồi sau đó.
Để cô gái nằm ngủ cùng với vợ chồng Thu.
Tối ngày mùng 2 Tết.
Tức là ngày 6 tháng 2 năm 2000.
Thu có mặt ở nhà nên xuống bếp lấy cơm.
Và chút thịt mang vào buồng ngủ bón cho cô gái ăn.
Nhưng nạn nhân yếu.
Không ăn được.
Thu ra ngoài phòng khách nói với cả nhóm.
Nó yếu lắm rồi, chỉ ăn được mấy miếng thôi.
Sau đó ít phút.
Thu chứng kiến Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Lả.
Vương Văn Hùng.
Phạm Văn Dũng.
Lương Văn Hùng.
Cầm Văn Trương thực hiện hành vi đồi bại với cô gái ngay tại phòng khách nhà mình.
Nhưng người đàn bà này đã im lặng.
Thậm chí khi thấy chồng định giở trò đồi bại với cô gái ngay trên giường ngủ.
Thì Thu cằn nhằn.
Buồng hạnh phúc của người ta, đừng có làm gì ở đây.
Mang đi chỗ khác mà làm.
Thấy vợ phản ứng vậy.
Nên nhóm đối tượng đã khiêng nạn nhân ra phòng khách và tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại.
Thu ngồi trong phòng khách biết rõ sự việc.
Vì Văn Toán cùng nhóm.
Đối tượng ngồi trong phòng khách bàn bạc và thực hiện hành vi sát hại cô gái.
Cũng chính Thu đã chứng kiến toàn bộ sự việc.
Công dùng côn nhị khúc.
Tấn công cô gái ở nhà.
Thị còn hỗ trợ cả nhóm lau rửa cô gái.
Thu còn cẩn thận dặn các đối tượng phải giúp Thị rửa thật sạch bộ phận sinh dục của nạn nhân.
Để không còn lại dấu vết.
Cả bọn khiêng nạn nhân vào phòng khách.
Bàn tính chuyện phi tang tại ngôi nhà hoang.
Sau khi giấu nạn nhân.
Đã tử vong.
Các đối tượng quay trở lại phòng khách nhà công Toán.
Và công dặn cứ ăn Tết bình thường.
Công an có hỏi không được nói gì linh tinh.
Ai bị bắt người đấy tự chịu.
Công bảo Thu sáng mai giả vờ tình cờ lên nhà hoang.
Phát hiện ra nạn nhân báo cho hàng xóm.
Để người ta loan báo cho cơ quan chức năng.
Mục đích của việc này là để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Và trưa hôm sau, Thu đã làm đúng theo kịch bản đã định.
ngày hai mươi tháng ba năm hai nghìn mười chín
Bùi Thị Kim Thu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi không tố giác tội phạm.
Quy định tại khoản 1 điều 390 Bộ luật hình sự.
Ngay sau khi Thu bị bắt.
Người nhà đối tượng này đã có đơn trình báo rằng.
Thu bị bệnh tâm thần và đang phải điều trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã phải trưng cầu Trung tâm Giám định Tâm thần khu vực miền núi phía Bắc.
Giám định nội chú pháp y tâm thần đối với Thu.
Tại bản kết luận giám định pháp y tâm thần số 56.
Ngày 18 tháng 7 năm 2019 của Trung tâm Pháp y Tâm thần khu vực miền núi phía Bắc kết luận.
Thu không bị bệnh tâm thần.
Đủ khả năng nhận thức và đủ khả năng điều khiển hành vi.
Với sự lạnh lùng đến tàn nhẫn của mình.
Rồi đây Bùi Thị Kim Thu sẽ phải nhận một bản án xứng đáng.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên.
Thiếu tướng Sùng A Hồng cũng nhận định việc bà Hiền tham gia đường dây ma túy là nguyên.
Nhân trực tiếp khiến con gái bị sát hại dã man.
Trong quá trình điều tra vụ án.
Mẹ nạn nhân khai báo không trung thực gây khó khăn cho lực lượng phản điều tra.
Theo Thiếu tướng Sùng A Hồng.
Đến thời điểm này, có thể nói vụ án nữ sinh giao gà đã cơ bản được sáng tỏ.
Tuy nhiên, vụ liên quan ma túy là vụ án mới.
Đầu mối mới nên cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Tướng Hồng nêu.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên cho biết thêm.
Bản thân ông đã làm.
Cả nghìn vụ án.
Nhưng vụ án liên quan đến nữ sinh Duyên là vụ án mang tính nghiêm trọng.
Dã man chưa từng có.
chiều mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Sau 2 ngày xét xử.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên hủy bản án sơ thẩm.
Đề nghị giữ nguyên quyết định với bị cáo Thu.
Và điều tra lại phần liên quan đến bà Hiền.
Tòa yêu cầu làm rõ nhiều vấn đề như lời khai mâu thuẫn của các bị cáo.
Kết quả giám định.
Thực nghiệm hiện trường, tài liệu về số tiền mua bán ma túy.
Luật sư Vũ Thị Nga bào chữa cho bà Hiền cho rằng.
Lẽ ra vụ án nên hủy từ phiên sơ thẩm do vi phạm tố tụng nghiêm trọng.
Hơn nữa, hội đồng xét xử nên hủy toàn bộ nội dung vụ án.
Để điều tra lại cho khách quan bởi nhiều nội dung còn mâu thuẫn.
Vụ án bị phát giác từ đơn tố giác của Công.
Vào hồi giữa tháng 3 năm 2019.
Khi anh ta đang bị tạm giam trong vụ án sát hại con gái bà Hiền.
giữa năm hai nghìn mười bảy
Một người phụ nữ tự giới thiệu tên là Hiền.
Nhà ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Đặt mua 4 bánh ma túy với giá là 160 triệu đồng một bánh.
Công sau đó đặt hàng của Vì Thị Thu.
Nhưng cô ta chỉ có hai bánh.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Công và bà Hiền giao dịch mua bán hai bánh heroin.
Tại khu vực nghĩa trang xã Thanh Hưng.
Bà Hiền mới trả 290 triệu đồng.
Nợ 30 triệu đồng.
Công thú nhận.
Còn nhiều lần giao dịch mua bán.
Với người nghiện ma túy tại địa phương.
Tại phiên sơ thẩm mở tháng 11 năm 2000.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Toán, Công, Hùng khai nhận toàn bộ hành vi mua bán ma túy.
Bà Hiền và Thu thì không nhận tội.
Bà Hiền cho rằng.
Tòa chỉ dựa vào lời khai của nhóm người nghiện ma túy là Công, Toán, Hùng.
Để kết tội bà là không có căn cứ.
Nếu tôi mua ma túy với Công.
Chắc chắn phải liên lạc qua điện thoại.
Vậy hãy tìm lại các số điện thoại đó.
Để chứng minh xem tôi có liên lạc với Công hay không là sẽ rõ.
Bà Hiền nói và nghi đã bị nhóm Công hãm hại.
Bản án sơ thẩm xác định.
tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Vì vụ lợi, bị cáo Hiền gặp Công.
Nói muốn mua bốn bánh ma túy với giá là 160 triệu đồng một bánh.
Công đồng ý.
Và gặp Thu để đặt hàng với giá là 150 triệu đồng một bánh.
Tìm mua ma túy.
Xong chỉ mua được hai bánh.
Với giá tổng cộng là 180 triệu đồng.
Thu mang hàng về cất giấu ở nhà.
Dặn chồng là Toán trông giữ.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Thù bán hai bánh ma túy cho Công với giá là 300 triệu đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt bị cáo Hiền và Công.
Mỗi người 20 năm tù.
Hùng và Thu lĩnh án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Toán án trung thân.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo thông tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Ngày 19 tháng 3 tới sẽ đưa ra xét xử lại phiên phúc thẩm.
Xem xét đơn kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975.
Mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết năm 2000.
Và Vì Thị Thu.
Sinh năm 1982 tại Điện Biên.
Các bị cáo kêu oan và cho rằng.
Mình không phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra.
vào tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu oan.
Phiên phúc thẩm diễn ra vào tháng 5 năm 2000.
Ở Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định.
Có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung.
Liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra.
Xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu.
Thì tòa phúc thẩm bác kháng cáo, giữ nguyên án chung thân.
Đến tháng 9 năm hai nghìn.
Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Theo bản án sơ thẩm.
Do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công.
Lương Văn Hùng đòi nhiều lần không được.
Nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của bà Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ, bắt cóc.
Các đối tượng đã nhiều lần làm bậy với nạn nhân.
Và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận vào dịp Tết năm 2019.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng kháng cáo kêu oan.
Tòa phúc thẩm cho rằng.
Không có căn cứ để chấp nhận việc quyết định bác kháng cáo.
Đồng thời giữ nguyên mức án.
Tại bản kháng cáo sơ thẩm đối với bị cáo này.
Tuy nhiên sau đó.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao ra kháng cáo.
Đề nghị xét xử giám đốc thẩm vụ án.
Vì cho rằng không có căn cứ để hủy phần trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Tháng 9 năm 2000.
Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Vào cuối tháng 11 năm 2019.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã xử phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án.
Các đối tượng sát hại nữ sinh Giao Gà là Vì Văn Toán, chồng của Thu.
Bùi Văn Công đều nhận án tù trung thân.
Lương Văn Hùng bị tuyên phạt 20 năm tù.
Ngoài bị cáo Hiển, bị cáo Thu kháng cáo kêu oan.
Ba người còn lại không kháng cáo.
Theo nội dung vụ án.
Vì Thị Thu mua hai bánh heroin giá 90 triệu đồng một bánh.
Về bán cho Bùi Văn Công với giá là 150 triệu đồng một bánh.
Công và Lường Văn Hùng bán số ma túy này cho Trần Thị Hiền.
Với giá là 160 triệu đồng một bánh.
Nhưng nợ 30 triệu đồng.
Liên quan vụ án con gái bị cáo Trần Thị Hiền bị sát hại.
Cơ quan tố tụng xác định.
Do bị cáo Trần Thị Hiền không trả tiền.
Nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công.
Đã lên kế hoạch bắt giữ nữ sinh.
Để ép trả tiền.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2000.
Tức ngày 30 Tết Nguyên đán.
Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ nhận diện nạn nhân.
Vờ mua gà để lừa nữ sinh trở tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị tấn công bất tỉnh rồi được trở về nhà công.
Sau đó từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 7 tháng 2 năm 2022.
Nhóm Công khống chế, làm bậy nhiều lần.
Rồi ra tay sát hại nạn nhân.
Vợ Công là.
Bùi Thị Kim Thu biết việc nhưng không tố.